Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội vừa tuyên phạt bị cáo Phan Sơn Tùng sinh năm 1980.
Trú tại quận Hà Đông, Hà Nội 6 năm tù về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin.
Tài liệu vật phẩm nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Quá trình quản lý các tài khoản mạng gồm 3 kênh YouTube Vì Việt Nam Thịnh Vượng, Sơn Tùng TV, Phan Sơn Tùng.
Và một tài khoản Facebook mang tên David Phan. Tùng đã làm và phát tán 16 video clip.
Có nội dung vi phạm pháp luật trên mạng Internet, trong đó 26 nội dung có thông tin bịa đặt.
Gây hoang mang trong nhân dân, 6 nội dung tuyên truyền thông tin gây chiến tranh tâm lý.
Nội dung xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức, danh dự và nhân phẩm của cá nhân.
Các video clip chủ yếu để tuyên truyền chống nhà nước, chống đảng, chống chính quyền.
Tại phiên tòa, bị cáo Phan Sơn Tùng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng là Lê Nguyễn Hiếu Trung, Thái Thành Tân, Ngô Sơn Hoàng đều trú tại tp hcm.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang Trung.
Đang mang theo ba gói ma túy đá bán cho người nghiện với giá 24 triệu đồng.
Điều tra mở rộng, công an thành phố Biên Hòa đã tiến hành bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Tân và Hoàng.
Tại phường Tân Thuận Tây, quận 7, tp hcm, thu giữ thêm 4 gói ma túy tổng trọng lượng hơn 112 gram.
Và nhiều tăng vật có liên quan.
Một băng nhóm thực hiện hơn 100 vụ trộm cắp tài sản tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Sau đối tượng đã bị khởi tố bắt tạm giam về các hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Trần Minh Thiên.
Trú tại huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu là đối tượng cầm đầu.
Câu kết với nhiều đối tượng ngoài tỉnh.
Thực hiện trên 100 vụ trộm cắp tài sản tại Bạc Liêu và các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Các đối tượng thường tổ chức đi thành từng nhóm vào ban đêm.
Phát hiện nhà dân sơ hở thì đột nhập trộm các loại tài sản có giá trị cao.
Như tiền, trang sức, đồng hồ hiệu.
Tổng số tài sản thiệt hại trong các vụ trộm là trên 10 tỷ đồng.
Công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long ngày hôm nay cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bốn đối tượng gồm Nguyễn Thị Ngọc Hân.
Huỳnh Thị Mỹ Lan và Nguyễn Thanh Sang, Lê Văn Nhẫn đều trú tại tỉnh Vĩnh Long.
Để điều tra về hành vi đánh bạc.
Vào chiều ngày 10 tháng 6, lực lượng công an bắt quả tang Hân đang mua bán số lô số đề.
Tại một quán nước trên địa bàn thị trấn Cái Nhum, huyện Mang Thít.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định Hân đã bán số lô số đề cho nhiều con bạc.
Trong đó có Lan, Sang và Nhẫn.
Chỉ tính riêng trong ngày 9 tháng 6 và trong ngày bắt quả tang.
Hân đã bán số lô số đề cho các con bạc với tổng số tiền là gần 98 triệu đồng.
Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa tuyên phạt bị cáo Phan Sơn Tùng.
Sinh năm 1984, trú tại phường Mộ Lao, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, 6 năm tù.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cơ quan chức năng kết luận quá trình quản lý các tài khoản mạng gồm 3 kênh YouTube.
Vì Việt Nam Thịnh Vượng, Sơn Tùng TV, Phan Sơn Tùng và một tài khoản Facebook mang tên David Phan.
Phan Sơn Tùng đã làm và phát tán 16 video clip có nội dung vi phạm pháp luật lên mạng internet.
Trong đó 26 nội dung có thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Nội dung tuyên truyền thông tin gây chiến tranh tâm lý.
Nội dung xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức, danh dự và nhân phẩm của cá nhân.
Các video clip trên chủ yếu để tuyên truyền nhằm chống nhà nước, chống đảng, chống chính quyền.
Tại phiên tòa, bị cáo Phan Sơn Tùng đã thừa nhận hành vi, thừa nhận các bài đã đăng tải là do bị cáo thực hiện.
Một băng nhóm thực hiện hơn 100 vụ trộm cắp tài sản tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Sáu đối tượng đã bị khởi tố bắt tạm giam về các hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Trần Minh Thiên trú tại huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu là đối tượng cầm đầu.
Câu kết với nhiều đối tượng ngoài tỉnh, thực hiện trên 100 vụ trộm cắp tài sản tại Bạc Liêu và các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Thủ đoạn hoạt động của băng nhóm này là đi thành từng nhóm, đột nhập vào ban đêm, trộm các loại tài sản có giá trị cao như là tiền, trang sức hay đồng hồ hiệu.
Tổng số tài sản thiệt hại trong các vụ trộm trên là 10 tỷ đồng.
Với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy, ba đối tượng Phạm Bình Minh, Nguyễn Văn Phú, Bùi Thị Kim Hằng cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa khởi tố bắt tạm giam để làm rõ.
Khi bất ngờ đột kích vào một căn nhà tại tổ 9 khu phố Long Khánh 2, phường Tam Phước, lực lượng công an bắt quả tang 6 đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy.
Thu giữ hai gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Test nhanh, cả 6 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Qua đấu tranh, cơ quan công an xác định Minh, Phú và Hằng đã tổ chức cho ba người khác sử dụng trái phép tại căn nhà ở của Minh.
Ba đối tượng sử dụng trái phép chân ma túy đã bị xử phạt vi phạm hành chính, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Không chỉ ở nhà riêng, tệ nạn ma túy còn xuất hiện tại các tụ điểm vui chơi giải trí.
Mới đây nhất, một vũ trường trên địa bàn thị trấn Liên Nghĩa đã bị Ủy ban nhân dân huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng tước giấy phép kinh doanh.
Vì hành vi để cho khách hàng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Dạng sáng ngày 26 tháng 6, Công an huyện Đức Trọng phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng.
Và công an thị trấn Liên Nghĩa kiểm tra hành chính vũ trường New Dialia Club trên đường Hoàng Văn Thụ, thị trấn Liên Nghĩa.
Phát hiện 26 người dương tính với ma túy, ngoài ra tạm giữ 81 chai rượu, 47 thùng bia ngoại các loại không rõ nguồn gốc.
Năm bình sử dụng shisha và ba hộp shisha. Cùng với quyết định rút giấy phép kinh doanh.
Ủy ban nhân dân huyện Đức Trọng đã xử phạt vi phạm hành chính chủ vũ trường 15 triệu đồng. Vũ trường này mới khai trương hoạt động được khoảng một tháng.
Nhờ làm tốt công tác vận động tuyên truyền trong đợt phát động đặc biệt từ ngày 2 đến ngày 30 tháng 6.
Công an xã Thúc Kháng, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương đã tích cực phối hợp với các tổ chức chính trị tại địa phương.
Vận động thu hồi được nhiều súng săn các loại.
Cụ thể, trong đợt phát động đã có 6 khẩu súng săn các loại của các thành viên.
Hội Săn bắn và Du lịch tỉnh Hải Dương đã tự nguyện giao nộp cho công an xã tiếp nhận quản lý.
Số súng săn này sau đó được công an xã Thúc Kháng bàn giao cho phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Hải Dương.
Tiếp nhận xử lý theo quy định của pháp luật.
Được biết, xã Thúc Kháng là đơn vị dẫn đầu của huyện Bình Giang trong việc vận động thu hồi súng săn của thành viên hội săn bắn và du lịch trên địa bàn huyện.
Thưa quý vị, ngày 3 tháng 7 năm 2023, Công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa tiếp nhận đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Ngụ xã Mỹ Long, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp ra đầu thú để điều tra về hành vi dùng súng bắn gây thương tích cho người khác.
Vào lúc 23 h 1 phút ngày 1 tháng 7, Tuấn nhậu cùng nhóm bạn tại một quán trên địa bàn xã Mỹ Long, huyện Cao Lãnh thì xảy ra mâu thuẫn với một nhóm khác trong quán.
Lúc này Tuấn về nhà lấy khẩu súng cất ở nhà và kêu Phạm Văn Thơm.
Sinh năm 2002, ngụ xã Bình Thành, huyện Cao Lãnh đưa về lại quán nhậu.
Khi đến quán, Tuấn đã dùng súng bắn vào nhóm mâu thuẫn trên, gây thương tích cho một người trong nhóm.
Sau khi gây án, Tuấn và Thơm đã bỏ trốn.
Nhận được tin báo, công an huyện Cao Lãnh phối hợp với các đơn vị liên quan nhanh chóng đến hiện trường khám phá và truy tìm các đối tượng.
Đến tối ngày 2 tháng 7, bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã vận động đối tượng Tuấn ra đầu thú, đồng thời bắt khẩn cấp đối tượng Thơm để điều tra.
Qua làm việc, đối tượng Tuấn thừa nhận hành vi trên, khai khẩu súng mà đối tượng sử dụng là bắn đạn cao su, vỏ đạn kim loại được mua trên mạng để phòng thân.
Thưa quý vị, mới đây, Phòng Trọng án Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp cùng Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang và Công an thành phố Phú Quốc.
Đồng loạt triển khai nhiều mũi công tác, tổ chức bắt giữ, khám xét nơi ở của các đối tượng phạm tội trong băng nhóm giang hồ nông trường ở Phú Quốc.
Băng nhóm này do Nguyễn Phi Vũ, tức Vũ Công, sinh năm 1987, thường trú ấp Cây Thông Trong, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang cầm đầu.
Cùng các đàn em là Nguyễn Trọng Vũ tức Vũ Bò, sinh năm 1987, quê quán Hà Tĩnh, tạm trú thành phố Phú Quốc, và Nguyễn Trọng Hải tức Hải Vũng Tàu, quê quán Bà Rịa Vũng Tàu, tạm trú thành phố Phú Quốc.
Vũ Công, Vũ Bò và đàn em có nhiều tiền án tiền sự và hoạt động theo kiểu băng nhóm, dễ phát sinh nhiều mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau gây rối trật tự công cộng.
Điển hình như vụ đánh nhau giữa nhóm của Vũ Công và nhóm của Nguyễn Thành Dạng, sinh năm 2001, nơi thường trú ấp Bãi Thơm, xã Bãi Thơm, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, vào ngày 18 tháng 4, tại tổ chính ấp Cây Thông Trong, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.
Địa điểm xảy ra vụ việc là khu dân cư hiện hữu trên tuyến đường tránh Dương Đông, là tuyến huyết mạch nối xã Cửa Dương với phường Dương Đông, xã Dương Tơ và xã Bãi Thơm.
Hai bên đường có nhiều hộ dân sinh sống, hoạt động buôn bán kinh doanh. Do đó vụ việc xảy ra đã khiến người dân rất hoang mang, lo sợ, không dám ra khỏi nhà. Vụ án hiện đang được điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, ngày 3 tháng 7, đội quản lý thị trường số 2, Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh tiến hành kiểm tra đồng loạt các cơ sở kinh doanh và điểm chứa hàng hóa trên địa bàn quận 6 đã phát hiện và thu giữ gần 60.000 sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ, có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu.
Cụ thể, kiểm tra tại hai cơ sở kinh doanh và điểm chứa, kinh doanh hàng hóa tại phường 4, phường 7 và phường 9 quận 6, lực lượng quản lý thị trường đã kiểm tra, phát hiện các mặt hàng vi phạm là dụng cụ điện máy cầm tay, đồ ngũ kim các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ, do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng từ và có dấu hiệu giả mạo nhiều nhãn hiệu có giá trị trên 970 triệu đồng.
Đội quản lý thị trường số 2, Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành tạm giữ toàn bộ hàng hóa nêu trên để xử lý theo quy định.
Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa lập biên bản quả tang đối với phòng khám đa khoa Đinh Tiên Hoàng, quận 1, Thành phố Hồ Chí Minh về hành vi vẽ bệnh moi tiền với người bệnh.
Theo đó, khi phối hợp cùng với Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tp Hcm để kiểm tra hoạt động tại phòng khám này.
Đã phát hiện quả tang phòng khám đang thực hiện phẫu thuật và có hành vi vẽ bệnh moi tiền đối với một nữ bệnh nhân đến khám tại đây.
Cụ thể, khi được tư vấn dịch vụ, người này được báo chi phí 20 triệu đồng, nhưng khi lên bàn mổ, bác sĩ yêu cầu phải trả 60 triệu đồng để mổ không đau và an toàn.
Do không có tiền, bệnh nhân phải nợ lại phòng khám và gọi người nhà đến để thanh toán thì mới được ra về.
Tại thời điểm kiểm tra, Sở Y tế ghi nhận phòng khám này có dấu hiệu vẽ bệnh, moi tiền bệnh nhân và có nhiều vi phạm trong hoạt động khám bệnh, chữa bệnh.
Vụ việc đang được tiếp tục tổng hợp hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.